Ngày 21 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố Trương Minh Thiện.
Trương Vĩnh Sương, Hà Vĩ Toàn về tội cướp tài sản và chuyển toàn bộ hồ sơ sang Tòa án Nhân dân quận 8 để đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng ngày 1 tháng 3 năm 2023, do cần tiền trả nợ nên Thiện rủ Sương và Toàn đi cướp ngân hàng.
Thiện phân công Sương vào phòng giao dịch ngân hàng Sacombank trên đường Trần Hưng Đạo.
Phường 5 quận 5 tp hcm ngồi xem có ai rút tiền thì báo cho Thiện, Toàn để vào dàn cảnh cướp tiền của khách.
Khi Sương vào ngân hàng chờ vài phút nhưng không thấy ai nên nhóm rời đi.
Sau đó nhóm đi khảo sát một số ngân hàng khác để ra tay.
Nhóm chọn phòng giao dịch ngân hàng Sacombank Phú Lợi trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8 để ra tay.
Vì tại đây bảo vệ không được trang bị súng công cụ hỗ trợ.
Khoảng 14 h ngày 3 tháng 3 năm 2023, nhóm đi đến ngân hàng và Thiện đậu xe bên lề đường đối diện cho Sương trông giữ cảnh giới.
Riêng Thiện và Toàn vào ngân hàng lấy số thứ tự và chờ tại ghế khách hàng.
Sau khi ngồi chờ khoảng một phút, Thiện rút từ trong túi đeo bên người một khẩu súng ngắn bằng nhựa màu đen.
Uy hiếp bảo vệ và nhân viên ngân hàng, còn Toàn đi xung quanh phòng giao dịch để lấy tiền.
Tuy nhiên không thấy tiền nên bọn chúng bỏ chạy ra xe tẩu thoát.
Công an vào cuộc truy bắt được Thiện và Sương, riêng Toàn bỏ trốn.
Đến ngày 7 tháng 3 năm 2023 thì ra đầu thú.
Khám xét nơi ở của Thiện, công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi.
Thiện khai mua cây súng này trên mạng với giá 200.000 đồng.